Do nắng hạn kéo dài, sông suối bị cạn kiệt, mực nước ngầm cũng xuống thấp.
Khiến cho hàng nghìn hecta cây trồng, đặc biệt là cây ăn trái đang chết khô.
Khiến cho người dân tại tỉnh Bình Phước đang gặp rất nhiều khó khăn.
Gia đình chị Võ Thị Bích Liễu có vườn quýt đường nhưng không đủ nước tưới đã bị vàng lá.
Gia đình chị đã chi gần 100 triệu đồng để khoan giếng với hy vọng cứu vườn quýt, nhưng đều không có nước.
Hiện mỗi ngày chị chi hơn 2 triệu đồng để thuê xe máy xin nước về tưới.
Nhưng với thời tiết nắng nóng như hiện nay thì cây vẫn héo, lá vàng úa rụng đầy gốc.
Ngoài gia đình chị Liễu thì tại xã Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Nhiều vườn cây ăn trái của hàng trăm hộ dân cũng rơi vào tình cảnh tương tự vì thiếu nước.
ngoài gia đình chị liễu thì tại xã thanh lương thị xã bình long tỉnh bình phước
nhiều vườn cây ăn trái của hàng trăm hộ dân cũng rơi vào tình cảnh tương tự vì thiếu nước
Tưới. Thật xót khi hàng chục tấn trái quýt đường đang bước vào giai đoạn thu hoạch, rụng vàng gốc.
Hàng trăm gốc bưởi da xanh trái mới bằng quả cam đã sạm đen và rụng đầy trên mặt đất.
Để bảo đảm nguồn nước tưới phục vụ mùa khô.

Đầu tư 7 giếng khoan nhưng 4 giếng hoàn toàn khô đáy, 3 giếng còn lại đang dần cạn kiệt.
Hiện gia đình anh Hòa đang chọn giải pháp cứu cây bưởi, còn cây quýt mong chờ trời mưa.
Bình Phước là tỉnh có thổ nhưỡng phù hợp phát triển với cây ăn trái.
Nhất là cây có múi.
Như cam, quýt, bưởi, sầu riêng.
Do đó, từ những năm 2011 đến nay, nhiều hộ dân ở các tỉnh miền Tây lên Bình Phước mua hoặc thuê đất trồng cây ăn trái.
Theo hình thức mạnh ai nấy làm.
Việc tưới tiêu phụ thuộc hoàn toàn vào sông suối hay giếng khoan.
Nên khi các nguồn nước này cạn kiệt thì nông dân gặp khó muôn phần.
Do đó, nông dân khi canh tác cần tuân thủ theo khuyến cáo của cơ quan chức năng và quy hoạch của tỉnh Bình Phước.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại do thiếu nước gây ra.